Hơn một tuần qua, Trung tâm Hành chính Công an tỉnh Đồng Nai và bộ phận một cửa các cấp đã mở cửa trở lại.
Để tiếp nhận và trả kết quả thủ tục hành chính bằng hình thức trực tiếp sau khoảng thời gian tạm ngưng để phòng chống dịch.
Ghi nhận tại trung tâm hành chính Công an tỉnh Đồng Nai.
Tại trung tâm hành chính công an tỉnh Đồng Nai, những ngày qua luôn có lượng người đến làm thủ tục đông.
Người đến làm thủ tục phải chứng minh đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín dưới 6 tháng.
Và dùng ứng dụng pc covid để quét mã qr khai báo y tế. Tất cả đều phải thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Riêng với thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe do số lượng quá đông, người dân phải đăng ký trước.
Và đến làm thủ tục theo thời gian do Trung tâm Hành chính công tỉnh sắp xếp.
Khu vực tiếp nhận giải quyết các thủ tục liên quan đến doanh nghiệp vẫn thưa thớt người.
Cũng như nhiều người dân, anh Hưng rất phấn khởi khi có thể triển khai hoạt động kinh doanh sau thời gian dịch bệnh.
Vào văn phòng thì mình cũng có.
Kiểm tra cái sổ sức khỏe điện tử, rồi sau đó thì mình làm thủ tục thì mình cũng thấy rất là thoải mái.
Nói chung thì cái tình hình dịch bệnh rất khó khăn thì đây cũng là một cái thách thức lớn.
Mà cũng đây cũng là vừa thách thức vừa là cơ hội để mình phát triển.
Nói chung là mình cũng phải phát triển cái mục theo cái quyết sách của chính phủ là mình vừa phát triển về kinh tế.
Mà vừa lại là phòng chống dịch cho tốt.
Thì mình cũng phải mình phải hoàn thiện cái mục tiêu kép này.
Theo thống kê, sau khi mở cửa trở lại, trung bình mỗi ngày có từ 300 đến 350 người đến trung tâm hành chính công tỉnh để làm thủ tục.
Bằng khoảng 60% so với trước đây. Đơn vị cũng đã triển khai nhiều giải pháp để đảm bảo phòng chống dịch, vừa phục vụ tốt cho người dân.
Đảm bảo trong cái công tác phòng chống dịch thì Trung tâm Hành chính công đã phối hợp với tổng đài 1022, tổng đài hành chính công cũng như là lực lượng bảo vệ.
Để cho người dân đăng ký và sắp xếp bố trí thời gian hợp lý.
Để cho người dân vào làm việc, đảm bảo là trong mỗi cái phòng làm việc là không quá 20 người để đảm bảo cái việc khoảng cách, thực hiện cái 5K theo quy định của Bộ Y tế.
Từ ngày 16 tháng 10 đến ngày 15 tháng 11 thì ở Trung tâm Hành chính công tỉnh sẽ làm thêm một ngày thứ bảy để đảm bảo cái việc tiếp nhận trực tiếp cho các cái thủ tục đặc thù.
Như là cái giấy phép lái xe hoặc là lĩnh vực tài nguyên môi trường để đảm bảo cho người dân có thể đi làm được thuận lợi hơn.
Sau thời gian tạm ngưng, việc.
Đồng Nai tổ chức tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính trực tiếp trở lại đã tạo nhiều thuận lợi cho đời sống hoạt động của người dân doanh nghiệp.
Đây cũng là nỗ lực quan trọng để toàn tỉnh từng bước phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội, sớm trở lại trạng thái bình thường mới.